Tiếp tục đấu tranh với tội phạm đường phố và thanh thiếu niên hư hỏng trên địa bàn.
Công an thị xã Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh đã phát hiện và làm rõ một nhóm gồm 4 thanh thiếu niên.
Độ tuổi từ 16 cho đến dưới 18 tuổi, chuyên đi lang thang trên các tuyến đường.
Và khi thấy các nhóm thanh niên khác cùng độ tuổi thì đã dùng dao kiếm chém gây thương tích.
Mặc dù trước đó là chưa quen biết và chưa có mâu thuẫn gì.
Trước đó vào ngày 29 tháng 2, số thanh thiếu niên này đã rủ nhau đi từ Từ Sơn qua cầu Kinh Dương Vương.
Đến quốc lộ 17 hướng về ngã tư Đông Côi.
Đến địa phận khu phố Tam Á, phường Gia Đông, nhóm bốn thanh thiếu niên này gặp nhóm ba thanh niên khác.
Đi ngược chiều liền quay xe đuổi theo, dùng kiếm chém khiến một thanh niên bị thương phải đưa đi cấp cứu.
Hiện công an thị xã Thuận Thành đã thu hồi phương tiện tăng vật của vụ án.
Đồng thời tiếp tục điều tra và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.